Để điều tra làm rõ vụ hỗn chiến rồi đốt xe gây náo loạn khu phố.
Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương vào ngày 31 tháng 10 cho biết đã tạm giữ Nguyễn Quốc Khanh.
Sinh năm 1989, quê tỉnh An Giang.
Theo điều tra ban đầu, vào đêm ngày 30 tháng 10, Khanh cùng nhóm bạn ngồi nhậu tại công trình xây dựng.
Tại phường Bình Chuẩn, thành phố Thuận An, sau đó xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Tại hiện trường, Khanh đã châm lửa đốt xe rồi bỏ đi.
Sau khi nhận được thông tin vụ việc, công an phường Bình Chuẩn đã truy xét, bắt giữ các đối tượng gây án ngay trong đêm.